người khác thuê mang đi cắm lúc em mua thì em nghĩ là cái xe đấy gây vấn đề pháp lý ở đấy

Đã đến lấy cái xe về, và cái xe đấy chính là cái xe Tuấn Tồ cho một người khác thuê mang đi cắm. Thì lúc em mua thì em nghĩ là cái xe đấy về vấn đề pháp lý là đầy đủ. Cái lãi suất là đợt vay thì em vay là 130 triệu, lãi suất là 5.000 trên 1 triệu. Và đóng lãi là đóng lãi, có nghĩa đối tượng Tuấn Tô cắt lãi luôn, cắt lãi trước, cắt lãi trong vòng mình vay 20 ngày thì đối tượng sẽ cắt lãi 20 ngày, là cứ là 1 triệu là cắt 5.000 luôn. Như vậy, chân dung các đối tượng được dựng lên ngày càng
Đầy đủ và rõ nét. Cho dù các đối tượng có ẩn mình giỏi đến cỡ nào, có tạo ra vỏ bọc hoàn hảo đến cỡ.
Nào thì bằng trí tuệ và con mắt tinh anh của các điều tra viên, trinh sát viên thì các hành.
Vi vi phạm cũng sẽ được làm rõ như vỏ quýt dày.
Sẽ có móng tay nhọn vậy.
Tôi đã chỉ đạo trực tiếp.
Tham gia chuyên án, mỗi đồng chí sẽ có trách nhiệm.
Nghiên cứu một đối tượng trong chuyên án.
Và từ việc nghiên cứu các đối tượng trong chuyên án thì phải nghiên cứu về phương thức thủ đoạn, vai trò vị trí của các đối tượng, các cái quy định pháp luật để áp dụng với từng cái loại tội danh mà chúng ta sau này sẽ đấu tranh.
Từ đó yêu cầu các điều tra viên xây dựng kế hoạch xét hỏi.
Mỗi điều tra viên ôm chịu trách nhiệm củng cố tài liệu chứng cứ với một đối tượng đấu tranh chuyên án.
Từ việc xây dựng kế hoạch xét hỏi cho đến việc áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với cái đối tượng này.
12 giờ đêm, tức là đồng chí phó ban chuyên án là trực tiếp là gọi điện cho tất cả các thành viên trong ban chuyên án.
Thì ở đây đồng chí cũng động viên, dặn dò anh em để xốc lại cái tinh thần cho anh em.
Là quyết tâm phá án, ở đây là quyết tâm.
Anh em thì sau khi mà được đồng chí phó ban chuyên án động viên thì cái này tinh thần anh em là nó cũng rất cao, lên rất cao.
Công an tỉnh Phú Thọ đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Và khám xét nơi ở của Nguyễn Anh Tuấn.
Tức Tuấn Tổ và đồng bọn.
Từ đây, hàng loạt hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đã được đưa ra ánh sáng.
Nguyễn Anh Tuấn, tức Tuấn Tổ, sinh năm 1989.
Có hộ khẩu thường trú tại khu mười tám.
Xã Hanh Cù, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Tháng 3 năm 2019, Nguyễn Anh Tuấn.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Dịch vụ Thương mại và Đầu tư Hưng Vượng.
Ngành nghề kinh doanh là cho thuê xe ô tô, xe máy.
xe điện tự lái, mua bán xe gắn máy.
Xe ô tô, xe điện cũ.
Lấy địa chỉ nhà làm trụ sở chính.
Cho vợ là Nguyễn Thơ Xuân đứng tên giám đốc.
Nhưng thực chất Tuấn là người.
Trực tiếp chỉ đạo và điều hành.
Sau khi thành lập công ty, Tuấn tụ tập.
Các đối tượng là những người có họ hàng ruột thịt.
Và bạn bè thân thiết cùng câu kết.
Với các đối tượng bên ngoài thực hiện hành vi.
Phạm tội với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Và được tổ chức chặt chẽ.
Đây chính thực là một cái tổ chức.
Tội phạm có tổ chức.
Hoạt động rất chặt chẽ.
Chỉ đạo theo từng khâu một.
Các đối tượng thực hành.
Có các đối tượng thực hiện.
Theo cái từng khâu một.
Với sự phân công điều hành của Nguyễn Anh Tuấn.
Đối tượng đã sử dụng người nhà, người thân.
Làm đồng bọn, đồng phạm.
Làm đồng bọn trong cái tổ chức tội phạm này.
Nên cái hoạt động thu thập tài liệu chứng cứ.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Đối tượng rất cảnh giác với cơ quan điều tra.
Mọi cái thông tin liên quan đến bàn bạc phân công.
Đều được gói gọn.
Trong nội bộ.
Tổ chức tội phạm này.
Với hoạt động cho thuê xe ô tô tự lái.
Nguyễn Anh Tuấn cùng đồng bọn câu kết.
Và thỏa thuận với chính các đối tượng thuê xe.
Cho phép người thuê xe có thể mang xe đi bán.
Hoặc cầm cố lấy tiền.
Đổi lại, người thuê xe phải chuyển cho Tuấn.
Số tiền tương ứng với 1/3 giá trị xe.
Để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Tuấn chỉ đạo đồng bọn lập nhiều hợp đồng cho thuê xe.
Ở nhiều địa điểm khác nhau trong tỉnh.
Trong đó chỉ có một hợp đồng ghi đầy đủ thông tin.
Về xe và người thuê xe.
Đồng thời giao toàn bộ giấy tờ gốc của chiếc xe.
Cho người thuê để tiện bán hoặc cầm cố.
Trước khi giao xe, Tuấn cho lắp nhiều thiết bị định vị.
Lên chiếc xe đó để tiện cho việc thu hồi xe sau này.
Sau khi hết hạn thuê xe theo hợp đồng.
Tuấn chỉ đạo đàn em đi thu hồi lại chiếc xe.
Cho dù chiếc xe đó đã bị bán hoặc cầm cố cho nhiều người khác nhau.
Như vậy, bị hại thực tế trong vụ án.
Chính là người mua lại chiếc xe sau cùng.
Khi các bị hại làm đơn tố cáo đến các cơ quan công an.
Tuấn chỉ đạo đồng bọn mang các hợp đồng cho thuê xe.
Hợp pháp đến và đề nghị cơ quan chức năng trả lại xe cho chủ xe ban đầu.
Còn đối với các đối tượng đồng bọn trực tiếp bán hoặc cầm cố xe cho các bị hại.
Tuấn chỉ đạo tắt máy hoặc bỏ trốn khiến vụ án trở nên bế tắc.
Đối với những xe mà bọn chúng không tự thu hồi được.
Tuấn sẽ chỉ đạo đàn em làm đơn tố cáo đến.
Cơ quan điều tra.
Lợi dụng chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của cơ quan điều tra.
Để thu hồi tài sản cho chúng.
Nhiều trường hợp do cơ quan điều tra chưa kịp hoàn tất trình tự xác minh.
Theo tin báo tố giác tội phạm.
Chính bọn chúng đã gây sức ép.
Bằng cách gửi các đơn khiếu nại.
Lên cơ quan công an cấp trên.
Gây nhiễu loạn thông tin, phức tạp tình hình.
Qua vài vụ suôn sẻ.
Máu tham sẵn trong người.
Tuấn tiếp tục chỉ đạo đàn em.
Thu thập thêm chân rết.
Thỏa thuận ăn chia phần trăm với nhiều đối tượng khác.
Ở nhiều địa phương khác nhau.
Gây phức tạp an ninh trật tự.
Cho đến lúc bị bắt.
Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn đã thực hiện trót lọt.
Gần 40 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cho thuê xe tự lái.
Số tiền chiếm đoạt lên đến gần 4 tỷ đồng.
Ngoài hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Như đã nêu ở trên.
Nguyễn Anh Tuấn cùng đồng bọn.
Có nghĩ ra một loạt chiêu trò để kiếm tiền bất chính.
từ cuối năm hai nghìn mười chín
Tuấn đã bàn bạc với đồng bọn thu gom.
Và giới thiệu tất cả những người muốn vay tiền.
Đến gặp Tuấn để làm hợp đồng thuê xe.
Lúc này Tuấn sẽ chiếm hưởng tiền thuê xe.
và tiền đặt cọc thuê xe.
Sau đó Tuấn hướng dẫn khách đến gặp đồng bọn.
Để cầm cố chính chiếc xe của Tuấn.
Để lấy tiền với lãi suất cắt cổ.
Người vay tiền lúc này sẽ rơi vào tình cảnh.
Lãi chồng lãi, một cổ đôi chồng.
Số tiền chiếm đoạt bọn chúng thỏa thuận.
Chia nhau theo tỷ lệ.
Còn với chiếc xe đi cắm.
Tuấn sẽ thu hồi về để tiếp tục quay vòng.
Bằng thủ đoạn này.
Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn đã thực hiện.
Gần 30 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
và hàng chục vụ cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
mới lãi suất từ một trăm tám mươi hai
Đến 255% một năm.
Số tiền chiếm đoạt lên đến cả tỷ đồng.
Qua quá trình đấu tranh khai thác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Còn làm rõ hàng loạt hành vi vi phạm pháp luật khác.
Của Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn.
Tiến hành khởi tố bổ sung đối với các tội danh đánh bạc.
Cưỡng đoạt tài sản.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tiến hành thu giữ.
Tạm giữ hàng chục chiếc xe ô tô, mô tô.
Là tăng vật của vụ án để tiến hành xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Dù có vòng vo ngoan cố cho đến đâu.
Cuối cùng Nguyễn Anh Tuấn và đồng bọn.
Vẫn phải cúi đầu trước pháp luật.
Các đối tượng này.
Thì nó là tội phạm có tổ chức.
Nên là khi đấu tranh gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng luôn ngoan cố.
Không khai báo về hành vi phạm tội của mình.
Và những cái thủ đoạn như khai rất nhỏ giọt.
Những cái gì mà cơ quan điều tra đưa ra tài liệu chứng cứ.
Thì đối tượng khai nhận.
Còn không thì không thừa nhận những hành vi phạm tội.
Sau nhiều ngày.
Tức là đấu tranh liên tục đối với Tuấn.
Thì cũng đã làm được tê liệt.
Cái ý chí chống đối của Tuấn.
Cuối cùng Tuấn cũng đã thừa nhận.
Tất cả các hành vi phạm tội của mình.
Và đầu hàng trước pháp luật.
Với đầu óc thông minh sáng dạ.
Nếu hắn có cái tâm bớt động.
Có hướng đi đúng đắn.
Có lẽ Nguyễn Anh Tuấn đã là một người có ích cho xã hội.
Đằng này vì bản tính kiêu căng.
Lòng tham vô độ.
Hắn đã lầm đường lạc lối.
Dùng trí thông minh của mình để tìm ra trăm phương ngàn kế phạm tội.
Rõ ràng không ai có thể đứng trên pháp luật.
Núi cao sẽ có núi cao hơn.
Vỏ quýt dày ắt sẽ có móng tay nhọn.
Lòng tham sinh ra tội phạm.
Và lực lượng công an nhân dân được sinh ra để khắc nó.
Giờ đây, khi ở trong trại tạm giam này.
Có lẽ Nguyễn Anh Tuấn cũng đã thấm thía lẽ đời là như thế.
Cái giá phải trả với hắn.
Không hề rẻ một chút nào.
Tôi nhận thức được cái việc làm của tôi.
Như trên là vi phạm pháp luật.
Phạm tội và tội lừa đảo chiếm đoạt.
làm phạm tội và tội lừa đảo đến đất tài sản
Ngày 18.
Tháng 10 năm

Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm Nguyễn Anh Tuấn cùng đồng bọn.
Về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cưỡng đoạt tài sản.
Làm giả sử dụng con dấu.
tài liệu tài sản
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Sau thời gian nghị án kéo dài.
đến ngày hai mươi sáu tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Tòa nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Tuyên Nguyễn Anh Tuấn phải chịu tổng hợp hình phạt.
Là 27 năm tù giam.
Hơn 14 bị cáo còn lại.
Là đồng bọn giúp sức đắc lực cho Tuấn.
Đều phải trả giá đích đáng.
Với các bản án từ 7 năm 6 tháng tù giam.
Cho đến 20 năm tù giam.
Việc triệt phá được ổ nhóm tội phạm.
Do Nguyễn Anh Tuấn cầm đầu.
Thứ nhất là đã tạo ra.
Một cái sự tin tưởng.
Sự phấn khởi trong chính người dân.
Ở địa bàn huyện Thanh Ba.
Rồi tạo ra được một sự.
Các cái nhóm đối tượng.
Hoạt động phạm tội khác.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Và một điều quan trọng nữa.
Trong.
Khi triệt phá được cái ổ nhóm tội phạm này.
Là cũng giải quyết được dứt điểm.
Những vướng mắc.
Trong giải quyết trên 70 tin báo tố giác tội phạm.
Do chính nhóm đối tượng này.
Làm nguyên đơn gửi đến cơ quan.
Điều tra các cấp ở nhiều tỉnh.
Mà đã bị vướng mắc trong nhiều năm không giải quyết được.
Công an tỉnh Phú Thọ.
Đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang thời kỳ đổi mới.
Như những gì mà lãnh đạo địa phương này.
Vẫn luôn tâm niệm.
Là anh hùng rồi.
Thì không phải chỉ để say sưa về chiến công.
Mà đã là anh hùng.
Thì phải càng ra sức chiến đấu.
Để bảo đảm an ninh trật tự.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Phấn đấu và hy sinh hết mình.
Để giữ được phẩm giá ấy.